Sáng ngày 8 tháng 12, Liên hoan ẩm thực quốc tế 2019 đã được khai mạc tại Hà Nội với 120 gian hàng ẩm thực.
Bao gồm gian hàng của các đại sứ quán, các trung tâm văn hóa nước ngoài, các đơn vị thuộc Bộ Ngoại giao.
Các sở ngoại vụ địa phương, một số doanh nghiệp và đơn vị tài trợ.
Liên hoan ẩm thực quốc tế là dịp để các nước giao lưu, tăng cường văn hóa, sự hiểu biết lẫn nhau.
Và giới thiệu Việt Nam tới bạn bè các nước thông qua cầu nối rất quan trọng là các đại sứ quán.
Và các trung tâm văn hóa nước ngoài, đồng thời giúp các doanh nghiệp địa phương của Việt Nam.
Có cơ hội quảng bá thương hiệu, các sản phẩm dịch vụ tới bạn bè quốc tế cũng như các vị khách tham gia chương trình.
Bên cạnh đó, liên hoan ẩm thực còn mang ý nghĩa nhân đạo với sự tham gia đóng góp của các đơn vị cá nhân dành cho quỹ từ thiện.
Tổng số tiền đóng góp từ thiện của các tổ chức và cá nhân thông qua các chương trình liên hoan ẩm thực trước là gần 2,6 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền này đã được trao tặng cho người tàn tật, trẻ mồ côi, phụ nữ nghèo, những hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trong cả nước, đặc biệt là tại các tỉnh miền núi phía Bắc.